Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức vào lúc 9 giờ sáng trên ANTV.
Và mở đầu bản tin là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, trong số các bệnh nhân nhiễm COVID-19 tại Việt Nam.
Đã có 559.945 ca đã khỏi bệnh, 191.759 ca đang được điều trị.
Bốn địa phương đã 2 tuần không ghi nhận F trong cộng đồng.
Vào đúng 0 giờ sáng ngày hôm nay, ngõ 328 và 330 đường Nguyễn Trãi.
Phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã chính thức được gỡ phong tỏa.
Sau hơn một tháng cách ly y tế để phòng chống dịch covid mười chín.
Báo cáo của Sở Y tế Hà Nội cũng cho biết vào sáng ngày hôm nay.
Từ 18 h ngày 28 tháng 9 đến 6 h ngày 29 tháng 9.
Trên địa bàn thành phố đã ghi nhận một ca mắc mới trong khu cách ly.
Một thông tin vui cho Hà Nội là vào 0 giờ sáng ngày hôm nay.
Tại ngõ 328, ngõ 330 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân.
Chính thức được.
Gỡ phong tỏa sau hơn một tháng cách ly y tế để phòng chống dịch COVID-19.
Từ việc hai mẹ con ở ngõ 330 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung đi xét nghiệm.
Tại bệnh viện có kết quả dương tính, được Sở Y tế Hà Nội công bố vào sáng ngày 23 tháng 8.
Đến nay đã có hàng trăm ca nhiễm liên quan đến ổ dịch này.
Các bệnh nhân chủ yếu tập trung tại ngõ 328, 330 Nguyễn Trãi và khu vực lân cận.
Trong thời gian phong tỏa, toàn bộ người dân trong khu vực, nhân viên phục vụ phong tỏa.
Đều được theo dõi sức khỏe thường xuyên.
Tất cả đều có sức khỏe bình thường ổn định, không có triệu chứng ho sốt.
Trong quá trình thực hiện phong tỏa, người dân cũng chấp hành tốt các quy định và giữ an ninh.
Như vậy, sau hơn một tháng cách ly y tế để phòng chống dịch covid mười chín.
Ngõ 328 330 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân chính thức được gỡ phong tỏa.
Thưa quý vị, không chỉ mất tiền mua thuốc kháng virus trôi nổi trên mạng xã hội.
Người bệnh còn có thể đối diện với những hiểm họa khó lường khi sử dụng thuốc không rõ nguồn gốc.
Có thể ảnh hưởng đến sức khỏe.
Và đó là nội dung chúng tôi đang muốn nói đến về tình trạng thuốc kháng virus Molnupiravir.
Trong thời gian qua được giao bán trên mạng xã hội.
Chất lượng thì chưa thấy mà người bệnh sẽ phải đối diện với rất nhiều nguy hiểm.
Vâng, mới đây Công an thành phố Hồ Chí Minh cũng đã khởi tố hai vụ án buôn bán loại thuốc này.
Cho thấy sự vào cuộc kịp thời của lực lượng công an để có thể ngăn chặn xử lý.
Tuy nhiên, để ngăn chặn một cách có hiệu quả nhất thì người dân cũng cần phải tỉnh táo.
Không nên tiếp tay cho các đối tượng, tránh tiền mất tật mang.
Khi dịch bệnh phức tạp, đã xuất hiện tình trạng các đối tượng lợi dụng dịch bệnh.
Để trục lợi buôn bán thuốc kháng virus Molnupiravir trên thị trường chợ đen.
Mỗi hộp thuốc được giao bán với giá từ 4 đến 7 triệu đồng.
Được biết, loại thuốc này đang được sử dụng dưới sự kiểm soát đặc biệt của Bộ Y tế.
Trên nguyên tắc, gói thuốc dù phục vụ điều trị F tại nhà.
Hay bệnh viện giã chiến đều phải được quản lý đặc biệt.
Thuốc không sử dụng hết phải được trả về Sở Y tế tp hcm.
Qua công tác điều tra nắm tình hình, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố hai vụ án buôn bán thuốc kháng virus trên chợ đen.
Và đang điều tra một vụ việc liên quan hành vi tham ô tài sản, mua bán thuốc kháng virus Molnupiravir.
Liên quan cán bộ quản lý dược tại Trung tâm Y tế quận Bình Tân và Tân Phú cùng các đối tượng liên quan.
Trời ơi, giữa đại dịch mà sao lại bán rẻ lương tâm?
Vậy, mong các cơ quan chức năng vào cuộc thật nhanh.
Điều tra nếu chính xác thì tăng gấp 5 đến 10 lần khung phạt trong tình hình Covid hiện nay.
Cả nước đang gồng mình chống dịch nhưng lại có những hành vi trục lợi vi phạm thế này.
Đây là hành động vi phạm nghiêm trọng, cần điều tra xem còn ai liên quan và xử lý thật nặng làm gương.
Cư dân mạng cho rằng việc mua bán trái phép thuốc kháng virus có thể gây ra nhiều hệ lụy.
Trong khi loại thuốc này chưa được cấp phép lưu hành.
Chưa được quản lý.
Cụ thể nên thuốc giả rất dễ trà trộn.
Người bệnh vừa mất tiền oan vì mua thuốc giá cao, lại nguy cơ rước thêm họa nếu uống phải thuốc giả.
Bởi những người F khi sử dụng thuốc phải có chỉ định của bác sĩ và thuốc phải có nguồn gốc rõ ràng mới được dùng.
Việc mua bán trái phép trên mạng đang ảnh hưởng trực tiếp đến những bác sĩ làm công tác chuyên môn, hỗ trợ điều trị F0 tại nhà.
Tôi thấy nhiều người vì lo lắng nên nhẹ dạ cả tin lắm.
Hãy nên nhớ rằng.
Chính sách của nhà nước luôn đảm bảo việc khám chữa, điều trị cho người bệnh.
Người dân chúng ta được quyền sử dụng miễn phí thuốc kháng virus.
Thuốc là một mặt hàng đặc biệt, không phải cứ mua về là dùng.
Khi dùng thuốc phải có ý kiến của bác sĩ và bảo đảm thuốc hợp pháp, đảm bảo chất lượng.
Theo Phó Giáo sư Phạm Khánh Phong Lan, Chủ tịch Hội Dược học Tp Hcm.
Thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch của thành phố.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận hơn 100.000 liều thuốc kháng virus, đã phân phối về cơ sở.
Nhưng đến nay mới phát hơn 10.000 liều.
Điều đó cho thấy thuốc đang còn nhiều, không thiếu.
Vấn đề là bệnh nhân đáp ứng đủ các điều kiện theo tiêu chí để được nhận thuốc.
Thuốc đang còn nhiều mà, đừng tin vào những lời quảng cáo của các đối tượng bán hàng.
Dễ rơi vào tình trạng tiền mất tật mang.
Dẫu dịch bệnh phức tạp, ai cũng lo lắng là điều dễ hiểu.
Tuy nhiên, hãy nên tỉnh táo, đừng tiếp tay cho các đối tượng lợi dụng dịch bệnh để trục lợi.
Tôi nghĩ khi đã bắt và khởi tố các đối tượng buôn bán.
Thuốc kháng virus cần nhanh chóng đưa ra xét xử để làm gương, răn đe và ngăn chặn.
Bạn nghĩ sao về hành vi buôn bán thuốc kháng virus để trục lợi?
Những hệ lụy mà hành vi này đem lại mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Hãy chia sẻ quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị.
Một điểm tiêm ở phường 16 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện nhóm người cầm phiếu mời tiêm vaccine COVID-19.
Có dấu mộc của phường nhưng không thuộc đối tượng mời tiêm.
Theo đó, quận Gò Vấp phân bổ xuống phường 16 số vaccine 1.000 liều để tiêm cho người dân trên địa bàn.
Ưu tiên tiêm cho những người 50 tuổi trở lên đã tiêm mũi 1 và đã đủ thời gian tiêm mũi 2.
Tuy nhiên, trong quá trình tổ chức tiêm tại sân vận động Đạt Đức trên đường Nguyễn Văn Lượng.
Lực lượng chức năng phát hiện khoảng 16 người cầm phiếu mời đến tiêm nhưng không thuộc đối tượng tiêm.
Lực lượng an ninh tại điểm tiêm mời nhóm người này về công an làm việc.
Qua xác minh ban đầu, trên giấy mời tiêm của nhóm có dấu mộc của Ủy ban nhân dân phường 16.
Một này do một cán bộ phường đóng. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Lãnh đạo quận Gò Vấp cho biết, cán bộ công chức của phường có sai phạm dính líu đến đâu.
Thì xử lý theo quy định đến đó. Hiện nhóm người trong vụ việc đã được giao cho công an quận để xác minh.
Thưa quý vị, để phục hồi phát triển kinh tế tại thành phố Hồ Chí Minh sau ngày mở cửa ngày 1 tháng 10 tới đây.
Thì hoạt động vận tải hành khách cần phải được ưu tiên, trong đó có xe buýt.
Tuy nhiên, lộ trình thực hiện ra sao thì chưa cụ thể.
Bên cạnh đó, nhiều tiêu chí áp dụng còn bộc lộ bất cập khiến cho doanh nghiệp mừng vì được hoạt động.
Nhưng cũng lo lắng làm sao để thực hiện.
Còn 2 ngày nữa là thành phố Hồ Chí Minh áp dụng nới lỏng biện pháp phòng chống dịch Covid-19 để mở cửa phát triển kinh tế.
Trong đó vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt có bộ tiêu chí đánh giá hoạt động và ưu tiên.
Nhận được thông tin này, ông Hoàng Trung, tài xế xe buýt không giấu được sự vui mừng.
Khi đã bám trụ lại thành phố nhiều tháng qua để chờ có việc làm.
Khó khăn nhờ chạy xe.
Em mới có mưu sinh thì giờ nghề thì mình lỡ theo thì mình theo nghề.
Bây giờ nhà thì mấy tháng mà thất nghiệp không có chạy, nhà xa quá quê về cũng không được.
Đã tiêm vaccine rồi thì nói chung cũng yên tâm rồi.
Thì mong muốn cho mà ngành xe buýt được hoạt động lại để kiếm cơm hàng ngày thôi.
Trong thời gian mà xe ngưng hoạt động thì hoàn toàn cái thu nhập không có, nó sẽ ảnh hưởng thực tế.
Thực đến là cái nguồn sinh hoạt về chi phí ăn ở hoặc là cái hỗ trợ kinh tế cho gia đình.
Cái đó là cái khó khăn nhất đối với toàn bộ anh em cán bộ công nhân viên cũng như đối với cá nhân tôi.
Hàng trăm chiếc xe buýt được đầu tư mới này đã sẵn sàng hoạt động trở lại.
Đem đến niềm vui, công ăn việc làm cho đội ngũ tài xế.
Nhưng doanh nghiệp lại lo, bên cạnh việc thiếu hụt nhân công.
Thì gánh nặng lãi vay ngân hàng, định mức sản lượng hành khách, chi phí xét nghiệm định kỳ.
Là những thách thức chờ đợi doanh nghiệp.
Thì đến thời điểm này, được sự hỗ trợ của Sở Giao thông Vận tải và trung tâm.
Thì đơn vị đã tiêm được cho nhân viên.
Đối với cái mũi 1 thì đạt tỷ lệ là 89%, còn về cái mũi 2 thì đạt là 70%.
Nếu mà hoạt động trở lại thì phải có cái test Covid định kỳ.
Thì hàng tuần là mỗi một lần thì đơn vị gặp khó khăn.
Cần cái đề xuất là sở hoặc trung tâm có cái hỗ trợ là cái kit test.
Mẫu kit test để đơn vị thực hiện cho nó đảm bảo.
Đúng theo quy định của y tế trong phòng chống dịch.
Trong cái bộ tiêu chí có cái bộ tiêu chí thứ 8 là cái phương thức thanh toán là không sử dụng tiền mặt.
Thì do cái đặc thù của cái xe buýt là sử dụng cái mệnh giá tiền là giá nhỏ lẻ.
Rồi cái thứ hai là cái thói quen của hành khách.
Đến cái thời điểm này thì cái việc mà sử dụng là cái thanh toán điện tử thì nó cũng chưa có đạt theo như mong muốn.
Thì đối với cái tiêu chí này thì đơn vị đề xuất là không áp.

Trong cái hoạt động của xe buýt thì đối với cái hoạt động của cái ngành vận tải hành khách công cộng đó là xe buýt.
Thì về phía đơn vị thì cũng có một số cái kiến nghị, một số cái đề xuất cấp bách trong cái cho ngành xe buýt trong thời điểm hiện tại.
Cái thứ nhất là kéo dài thêm cái thời gian cái dự án đầu tư xe buýt.
Cái thứ hai là hỗ trợ cái lãi vay của ngân hàng trong cái thời gian ảnh hưởng của dịch.
cái thứ ba là hỗ trợ cái lãi vai của ngân hàng trong cái thời gian ảnh hưởng của dịch
Hàng thì tính theo cái sản lượng thực tế đến khi cái xe buýt được hoạt động ổn định và khôi phục trở lại như cũ.
Đặt giao thông là lĩnh vực ưu tiên để khôi phục kinh tế là chủ trương đúng đắn của thành phố Hồ Chí Minh.
Việc cần làm chính là đảm bảo cho mạch máu của nền kinh tế được hoạt động an toàn, thông suốt.
Đây là bài toán của ngành giao thông thành phố cần nỗ lực tìm lời giải lúc này.
Cho vận tải hoạt động hành khách mà hoạt động lại với cái chỉ tiêu.
Mà tỷ lệ lợi dụng trọng tải chừng 50%, tức là 50 số ghế đó.
Thì những người trong ngành như tôi đó thì có thể nói một cách là đúng đắn đó, là cho nhưng mà không cho.
Bởi vì về mặt nghiệp vụ thì cho 50% có nghĩa là nếu anh không tăng giá thì anh chỉ có lỗ và hòa vốn thôi chứ không có lời.
Chính vì vậy cho nên tôi đề nghị là cái mật độ tập trung, cái tiêu chí mật độ tập trung tiêu chí 7 đó cần phải xem lại.
Theo Bộ Giao thông Vận tải.
Việc ban hành kế hoạch nhằm khôi phục lại hoạt động vận tải hành khách phù hợp với từng bước nới lỏng biện pháp phòng chống dịch Covid-19.
Bên cạnh đó tạo điều kiện để vận chuyển hành khách phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân, bảo đảm an toàn liên thông thống nhất giữa các tỉnh thành phố.
Tuy nhiên tại thành phố Hồ Chí Minh sau ngày 1 tháng 10, liệu rằng xe buýt có khách đi lại hay không khi nhiều đối tượng vẫn chưa được phép đi lại?
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa qua đã có công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương tăng cường bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống cháy nổ và xử lý vi phạm trong phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó, đối với công tác phòng cháy chữa cháy cần tập trung tuyên truyền, hướng dẫn, khuyến cáo biện pháp bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đối với cơ sở khám chữa bệnh, khu cách ly tập trung, cơ sở sản xuất được sử dụng làm nơi cách ly, đặc biệt là phòng chống cháy nổ trong sản xuất, bảo quản, vận chuyển và sử dụng khí oxy để phục vụ điều trị bệnh nhân COVID-19.
Qua công tác kiểm tra, công an các đơn vị địa phương đã kịp thời đưa ra nhiều kiến nghị hướng dẫn để công tác phòng cháy chữa cháy tại chỗ được chủ động hơn nữa.
Tỉnh Long An hiện thành lập bệnh viện dã chiến và cơ sở cách ly tập trung phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn 11 huyện, thị xã, thành phố với 26 bệnh viện dã chiến và 33 khu cách ly tập trung.
Đến thời điểm này, tất cả 59 cơ sở đã xây dựng hoàn chỉnh phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, qua công tác kiểm tra, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã kịp thời kiến nghị nhiều vấn đề liên quan đến việc vận hành, tự kiểm tra và duy trì các biện pháp đảm bảo an toàn, đặc biệt là đối với khu vực điều trị bệnh nhân và bảo quản khí oxy.
tuy nhiên qua công tác kiểm tra cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã kịp thời kiến nghị nhiều vấn đề liên quan đến việc vận hành tư kiểm tra và duy trì các biện pháp đảm bảo an toàn đặc biệt là đối với khu vực điều trị bệnh nhân và bảo quản khí oxy
Công tác kiểm tra nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy đã được rà soát và thực hiện theo hướng dẫn 221 của Bộ Xây dựng về xây dựng bệnh viện dã chiến.
Nhiều bệnh viện được xác định là nơi điều trị cho bệnh nhân có chuyển biến nặng và nguy kịch.
Nếu sự cố xảy ra, việc di chuyển thoát nạn là rất khó khăn.
Đòi hỏi lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ phải được tổ chức thường trực 24 trên 24 giờ với các phương án chủ động xử lý sự cố ngay từ khi mới phát sinh. Từng bước tức là hướng dẫn.

Để tổ chức một số các lớp tập huấn nghiệp vụ phòng cháy cháy và tuyên truyền các kiến thức pháp luật phòng cháy cháy đối với những cán bộ công nhân viên mà làm việc tại bệnh viện dã chiến này.
Chuẩn bị phương án cao nhất cho việc điều trị mắc covid mười 19, nhưng các bệnh viện cũng cần chủ động thực hiện nghiêm các quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Bởi khi sự cố xảy ra sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới an toàn và tính mạng của người dân.
Quý vị thân mến, ngày hôm nay 29 tháng 9, thành phố Đà Nẵng sẽ bắt đầu cho phép 17.000 học sinh, sinh viên và giáo viên đang ở các tỉnh thành sẽ trở về thành phố để sẵn sàng cho việc dạy học trực tiếp.
Song song với công tác này thì những ngày qua, các trường học được trưng dụng để làm nơi cách ly tập trung, nơi ở cho người dân đảm bảo công tác phòng dịch đã được bàn giao.
Và công tác tổng vệ sinh, đảm bảo cơ sở vật chất cho ngày đón các em quay trở lại trường khẩn trương được triển khai.
Trường tiểu học Bế Văn Đàn, quận Thanh Khê, từ ngày 3 tháng 9 đến ngày 20 tháng 9, trường được trưng dụng làm nơi cho người dân đảm bảo công tác phòng chống dịch khi trước đó người dân sống ở khu vực kiệt hẻm có ca mắc Covid-19.
Ngay khi bàn giao, các lực lượng đã tiến hành khử khuẩn. Những ngày này, nhà trường tiếp tục tổng dọn dẹp vệ sinh, kiểm tra lại cơ sở vật chất.
Bên cạnh cái công tác vệ sinh thì nhà trường đang chuẩn bị rà soát lại tất cả các điều kiện cơ sở vật chất, rồi các thiết bị.
Bảo yêu cầu về ánh sáng, về cái điều kiện thoáng mát thì nhà trường sẽ tiến hành cái trang trí lại cái khuôn viên của nhà trường để khi các em đến trường thì các em sẽ cảm thấy rất là thích thú và phấn khởi.
Là cơ sở được trưng dụng làm khu cách ly tập trung F1 hơn 2 tháng qua, trường tiểu học Lê Văn Tám cũng vừa được bàn giao.
Nhà trường nhanh chóng tiến hành công tác dọn vệ sinh toàn bộ khuôn viên, cắt tỉa cây xanh, sẵn sàng đón học sinh và giáo viên quay trở lại dạy học trực tiếp.
Để đảm bảo về tất cả các khâu như là cơ sở vật chất, trang thiết bị dạy học cũng giống như là vệ sinh lớp học, thì khi mình đón nhận, tiếp nhận thì các bên công tác phòng chống dịch họ đã khử khuẩn.
Sở Giáo dục và Đào tạo Đà Nẵng cho biết, thời gian qua, trên địa bàn thành phố đã có 26 trường học, chủ yếu ở các quận Hải Châu, Sơn Trà, Thanh Khê.
Được trưng dụng làm khu cách ly y tế, bố trí người dân ở để phòng chống dịch Covid-19.
Nhằm bảo đảm cho công tác chuẩn bị năm học mới, Sở đã tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố quyết định thời gian dừng tiếp nhận người vào cách ly tại các điểm cách ly y tế là trường học.
để có thời gian vệ sinh trường lớp chuẩn bị cho năm học mới hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Đến thời điểm hiện tại, quận Sơn Trà và quận Ngũ Hành Sơn đã bàn giao tất cả trường học để chuẩn bị đón học sinh trở lại trường.
Các quận huyện còn lại chỉ còn từ 1 đến 2 trường được trưng dụng làm khu cách ly y tế. Khi còn là 2-3 ngày khi bắt đầu cái việc học trực tiếp.
Thì các trường sẽ tổ chức tổng vệ sinh lại một lần nữa để đảm bảo rằng là cái ngôi trường của chúng ta, cơ sở của chúng ta sạch sẽ, không có những cái thực hiện sát khuẩn để đảm bảo rằng cái việc.
Đến trường là an toàn cho cái người dạy cũng như người học. Đến thời điểm hiện tại, Đà Nẵng chưa quyết định ngày cho học sinh quay trở lại trường.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát.
Ngành giáo dục thành phố đã và đang chuẩn bị đầy đủ các điều kiện để sẵn sàng cho việc dạy học trực tiếp.